Mới đây, các ngành chức năng tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện hơn 6 triệu tôm giống không kiểm dịch.
Có nguồn gốc từ các tỉnh miền Trung đưa vào Bạc Liêu và Cà Mau để tiêu thụ.
Đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Bạc Liêu đã kiểm tra và phát hiện 6 chiếc xe tải.
Chở hàng triệu tôm giống không giấy kiểm dịch từ các tỉnh miền Trung vào Bạc Liêu và Cà Mau để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, các tài xế và người áp tải hàng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số tôm giống trên.
Thậm chí có những chiếc xe tải cố tình núp vào cây xăng, những chỗ vắng người qua lại.
Nhằm tránh sự kiểm tra nhưng đều bị phát hiện và xử lý.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành đưa xe về trạm kiểm dịch cố định để tiến hành kiểm dịch bắt buộc.
Đồng thời lập biên bản vi phạm hành chính để xử lý theo quy định của pháp luật.